Thưa quý vị và các bạn, tất cả thuê bao di động đều phải có đầy đủ thông tin chính xác.
Bao gồm cả thông tin về đối tượng sử dụng số thuê bao đó và ảnh chụp chân dung của chủ thuê bao.
Nếu không thực hiện cập nhật trước hạn, nhà mạng sẽ khóa thuê bao.
Là quy định được nêu trong Nghị định 49/2017 NDCP, quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của Luật Viễn thông.
Và sẽ bắt đầu có hiệu lực từ ngày 24 tháng 4 năm 2020.
Vâng, mất nhiều thời gian cho việc chờ đợi bổ sung thông tin, chụp ảnh chân dung, thậm chí sẽ bị lộ lọt thông tin.
Nhiều người đã tỏ ra khó chịu khi cho rằng đây là một thủ tục không cần thiết.
Tuy nhiên không đồng tình thì vẫn phải làm bởi họ sợ rằng nếu không hoàn thành trách nhiệm này.
Họ sẽ bị cắt dịch vụ theo quy định của nghị định.
Cửa hàng giao dịch Viettel Mỹ Đình, Hà Nội.
Hơn một tuần nay, tại đây luôn chật kín khách hàng đến xếp hàng, chờ đợi để làm thủ tục cung cấp ảnh chân dung cho nhà mạng.
Không ít khách hàng đã ngán ngẩm khi phải dành gần cả ngày chỉ để đăng ký thông tin, bổ sung ảnh chân dung.
Bởi nếu không đăng ký trước ngày 24 tháng 4, tức là sau khi nhận thông báo của Viettel 18 ngày.
Nhà mạng có quyền khóa một chiều sau 15 ngày gửi tin nhắn và khóa hai chiều sau 15 ngày tiếp theo.
Lo ngại nguy cơ bị khóa thuê bao nên nhiều người đã đổ xô đến các điểm giao dịch viễn thông của các nhà mạng.
Như Viettel, Mobile Phone và Vinaphone dẫn đến tình trạng quá tải như thế này.
Mình cũng thấy nó hơi là gấp.
Bởi vì là thuê bao Viettel rất là nhiều, rất là cả hàng triệu thuê bao cơ.
Để cho cái khoảng thời gian nó đến 24 tháng 4 thì mình nghĩ là hơi gấp.
Nghĩ là phải khoảng một tháng nữa thì tốt hơn.
Việc các doanh nghiệp viễn thông yêu cầu các thuê bao phải bổ sung ảnh chụp chân dung.
Là đúng tinh thần của Nghị định 49/2017 của Chính phủ.
Thế nhưng theo ý kiến của các chuyên gia.
Nghị định không quy định rõ chủ thuê bao có thể tự chụp rồi gửi cho doanh nghiệp.
Hay chỉ doanh nghiệp mới có quyền chụp?
Nếu khách hàng tự chụp, tự gửi thì doanh nghiệp không kiểm soát được tính chân thực.
Còn nếu doanh nghiệp phải thực hiện việc chụp ảnh.
Thì lại chưa có chính sách hỗ trợ khách hàng là người già yếu.
Ở vùng sâu vùng xa hoặc đang nằm viện công tác xa.
Hoặc đang thi hành án muốn nhờ người thân ở nhà duy trì số thuê bao đã đăng ký.
Cũng không thể đến điểm giao dịch để chụp ảnh.
Tôi nghĩ rằng là cái việc mà quy định phải nộp ảnh.
Là một cái việc thừa.
Không có góp phần làm cải thiện cái việc chất lượng cung cấp dịch vụ.
Nó cũng không giúp cho các cơ quan hữu quan.
Là có thể quản lý vấn đề an ninh xã hội tốt hơn.
Tại vì nếu mà định quản lý thì chúng ta đã có chứng minh thư nhân dân rồi.
Em thấy nó cũng hơi mất thời gian một chút đấy.
Nhưng mà em thấy nó cũng không hay lắm.
Bởi vì là ví dụ như những người mà như của bố mẹ em ấy.
Thì người già mà đâu có tìm hiểu mấy cái này mấy đâu. Nói chung.
Mọi người, bố mẹ em thì xem.
Thời sự thì cũng thấy nói.
nhưng mà kiểu bố mẹ cũng không biết là cập nhật kiểu như nào
Kiểu như nào thì nó cũng hơi bất tiện.
Việc phiền toái, mất thời gian chỉ là chuyện nhỏ.
Điều đa số người dùng di động lo lắng nhiều hơn.
Chính là nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân ra ngoài.
Qua các lỗ hổng an ninh mạng mà doanh nghiệp gặp phải.
Lo lắng của họ là hoàn toàn có cơ sở.
Vì thực tế hàng ngày người dùng điện thoại di động nhận được khá nhiều tin nhắn rác.
Hơn cả trong trường hợp khách hàng bị lộ lọt thông tin.
Trách nhiệm của doanh nghiệp như thế nào thì chưa được quy định rõ.
Vấn đề này nó tương đối tế nhị.
Ở cái điểm là ở Việt Nam mình ấy.
Là nó chưa có một cái luật nào.
Về tính riêng tư của thông tin cá nhân.
Để mà có thể xử lý cái trách nhiệm của các cái doanh nghiệp viễn thông.
Khi mà họ cố tình hoặc là vô ý.
Là làm lộ lọt thông tin của khách hàng.
Và điều ấy là ảnh hưởng đến quyền lợi của khách hàng.
Như vậy, việc triển khai.
thực hiện nghị định bốn mươi chín hai nghìn mười bảy của chính phủ
Vẫn còn khá nhiều kẽ hở.
Những cơ quan có trách nhiệm.
Đặc biệt là Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ngay lúc này phải có phản ứng thích hợp.
Và kịp thời để làm sao vừa bảo đảm được.
Vấn đề quản lý của nhà nước trong lĩnh vực thông tin.
Vừa bảo đảm được đời sống thị trường.
Không gây bất cứ sự xáo trộn.
Tốn kém nào đến người đang sử dụng dịch vụ.